Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Mỗi ngày thì có hàng nghìn ca nhiễm mới trong cả nước.
Cuộc chiến với kẻ thù vô hình chưa biết tới khi nào mới kết thúc.
Nhưng nguy hiểm hơn nữa là những kiến thức cơ bản về loại dịch bệnh này hiện vẫn còn ít người biết đến.
Và bên cạnh đó thì các thông tin giả về cách chăm sóc này, sử dụng thuốc điều trị Covid-19 lại được lan truyền tràn lan trên mạng.
Trước thực tế đó, ngày 6 tháng 9, Đại học Y Hà Nội đã chính thức ra mắt chương trình đào tạo trực tuyến miễn phí.
Cung cấp các thông tin y tế quan trọng về dịch bệnh covid mười chín.
Ngay trong ngày đầu ra mắt thì chương trình đã nhận được sự quan tâm ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng mạng.
Có nhiều cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhận biết người bệnh, không chỉ là ở đo cái SpO2 với cái.
Ngoài đo nồng độ oxy máu SpO2 thì là cái cần thiết thôi. Thế còn về mặt tương.
Tác lâm sàng nếu mà ngay lập tức ban đầu là chúng ta chưa có máy đo.
Thì chúng ta cũng phải quan sát về toàn trạng của người bệnh này.
Đây chỉ là một số trong rất nhiều kiến thức quan trọng về phương pháp quản lý F0, F1 tại nhà.
Được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình, Đại học Y Hà Nội.
Chia sẻ trong buổi livestream trực tuyến trên Facebook và fanpage của Trường Đại học Y Hà Nội.
Hoạt động này thuộc chương trình đào tạo khẩn cấp, phục vụ chẩn đoán, điều trị.
Chăm sóc người bệnh COVID-19 do Đại học Y Hà Nội khởi xướng và thực hiện.
Vào thời điểm hiện tại, hàng chục ngàn nhân viên y tế và những.
Người tình nguyện đang tham gia chống dịch.
Thế thì vậy không phải ai cũng có được trang bị đầy đủ những cái kiến thức cần thiết.
Và cái việc mà được cung cấp các cái thông tin chuyên môn, các quy trình chuyên môn chuẩn.
Một cách chính thống cho tất cả những ai có nhu cầu, kể cả người dân.
Là một cái việc hết sức quan trọng.
Và tôi nghĩ đây là một trong những cái yếu tố then chốt.
Trong cái việc đảm bảo sự thành công của chống dịch.
Tại vì chúng ta phải có nhận thức đúng, nhận thức ở đây về cái ý thức chính trị.
Nhận thức ở đây về cái nhận thức đúng về chuyên môn thì chúng ta mới có cái hành động đúng.
Bên cạnh những kiến thức y tế chuyên sâu về cách thăm khám, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phục vụ cho việc học tập, nghiên cứu ứng dụng của các y bác sĩ, nhân viên y tế.
Thì chương trình cũng hướng tới mục tiêu cung cấp các kiến thức cơ bản hữu hiệu nhất cho người dân.
Để mọi người có thể tự biết cách chăm sóc, bảo vệ sức khỏe.
Cho bản thân cũng như người thân trong gia đình.
Những cái bài giảng này thì cần thiết không phải chỉ đối với nhân viên y tế.
Và kể cả đối với người dân.
Người dân cần những cái thông tin về an toàn phòng hộ.
Về tránh lây nhiễm, thế rồi vấn đề dinh dưỡng.
Tức là trong tất cả các cái sự tham gia chống dịch thì.
Từ cái thực tiễn đấy thì chúng tôi xây dựng cái bài giảng như vừa nói với chị.
Sẽ lược bỏ tất cả những phần khoa học.
những phần kinh tế những phần kinh tế những phần kinh tế
Mà đi vào cái nhu cầu của thực tiễn.
Làm sao dễ hiểu nhất, đơn giản nhất và hiệu quả nhất.
Ngay trong ngày đầu ra mắt chương trình đào tạo.
Tư vấn thông tin y tế liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Đã có hàng nghìn người theo dõi trực tuyến.
Cũng như gửi những câu hỏi bình luận.
Với việc trao đổi tương tác trực tiếp giữa các chuyên gia và người xem.
Đã giúp cho các thông tin chia sẻ trở nên gần gũi, sát thực tiễn.
Giải đáp được các vấn đề nóng bỏng người dân quan tâm nhất.